Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều nay, vị trí tâm bão Kai Tak ở vào khoảng 12,2 độ Vĩ Bắc, 125,7 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Đến 13 giờ ngày 17 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 122,4 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường mạnh, từ ngày 16 tháng 12 đến ngày 20 tháng 12, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ xảy ra rét đậm trên diện rộng, vùng núi rét hại.
Gió đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Phía Đông Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội đêm không mưa, sáng sớm có sương mù vài nơi.
Gió đông bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Trời rét đậm, vùng núi rét hại, vùng núi cao có khả năng xuất hiện băng giá và sương muối.